Thưa quý vị, liên quan đến tình hình dịch bệnh, cho tới 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm được gần 129 triệu liều vaccine phòng COVID-19 và các địa phương.
Đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng và trả mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Cùng với đó, Sở Y tế tp Hcm vừa có tờ trình về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine liều bổ sung.
Và liều nhắc lại trên địa bàn.
Dự kiến thời gian tiêm sẽ bắt đầu từ ngày mười tháng 12, lộ trình thực hiện tùy theo nguồn cung ứng vaccine.
Trước việc số ca nhiễm tăng nhanh, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố.
Ngành y tế đẩy nhanh tiêm phủ vaccine cho học sinh và chuẩn bị tiêm mũi 3 cho đối tượng ưu tiên.
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các quận huyện thị xã khẩn trương triển khai quản lý điều trị F tại nhà.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đã xác nhận thông tin liên quan đến vụ cháy lớn.
Xảy ra tại cửa hàng vải ngay góc chợ khu phố Ba Hòn, thị trấn Kiên Lương, khiến 4 người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ đêm ngày 6 tháng 12.
Do cửa hàng có chứa nhiều vải nên lửa bùng phát dữ dội lan ra bốn căn nhà kế bên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương đã dùng nhiều xe chữa cháy xuống hiện trường dập lửa ứng cứu.
Tuy nhiên do ngọn lửa cháy lớn lan rộng nên bốn người trong gia đình gồm chị Nguyễn Ngọc Yến 32 tuổi là chủ cửa hàng.
Chồng chị là anh Nguyễn Duy Tân, 36 tuổi, cùng hai con nhỏ đã không chạy kịp ra ngoài nên đã tử vong.
Hiện cơ quan chức năng địa phương đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông, xe đầu kéo làm rơi hàng chục khối bê tông cỡ lớn làm một người tham gia giao thông tử vong.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đang tiến hành điều tra xác định nguyên nhân.
Để xử lý theo quy định.
Cụ thể vào chiều ngày 6 tháng 12 tại đường gom cao tốc Hà Nội Bắc Giang, đoạn qua Cống Chui, gần công ty Sài Gòn Bắc Giang, khu công nghiệp Quang Châu.
Xe đầu kéo do tài xế Phạm Quang Huy, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang điều khiển, kéo theo rơ móc đã làm rơi nhiều khối bê tông cỡ lớn xuống đường.
Vụ việc khiến một nam công nhân điều khiển xe gắn máy tử vong tại chỗ.
Cả nạn nhân và xe máy bị vùi lấp dưới các khối bê tông.
Và hiện tài xế Huy đã ra trình diện cơ quan công an.
Còn thi thể của nạn nhân xấu số đã được bàn giao cho gia đình an táng.
Công an huyện Văn Bàn phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh chuyên án cho đến khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 12 tại thôn Nậm Van, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Giàng A Quả sinh năm 1991, trú tại thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Vật chứng thu giữ là hai bánh ma túy cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính.
Nếu bán được sẽ nhận 10 triệu đồng tiền công.
Và hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Một vụ trồng cần sa trái phép với quy mô lớn vừa được công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk phát hiện trong dãy của người dân trên địa bàn xã Giang Ế, huyện Crong Bông.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an đã phát hiện tại khu dãy của nhà bà Nguyễn Thị Út Hạnh ở thôn 2 xã Giang Lế đã trồng trái phép 135 cây cần sa ở bên trong và bên ngoài nhà lưới, có thắp sáng bằng bóng đèn để cây nhanh phát triển.
Trong số đó có những cây cao hơn 3 mét.
Kiểm tra trong khu chuồng trại chăn nuôi của gia đình bà Hạnh còn phát hiện 14,4 kg lá, hoa, thân, cành cần sa khô.
Qua điều tra bước đầu, tất cả cần sa cả tươi và khô này đều do con trai của bà Hạnh là Phan Tuấn Anh trồng thu hái.
Tuấn Anh khai đã trồng và chăm sóc cần sa từ lâu và đến nay bị phát hiện xử lý.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, tổ công tác thu giữ thêm hai gói cần sa khô có tổng trọng lượng là.

Liên quan đến đường dây đánh bạc qua mạng hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn từ Phi Hải.
Cùng chú tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Quốc Thái chú tại Bà Rịa Vũng Tàu cùng đồng bọn về hành vi tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra vụ án.
Qua tin báo của quần chúng, bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 5 tháng mười hai.
Lực lượng công an tiến hành khám xét tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Bằng hình thức sử dụng phương tiện kỹ thuật có kết nối internet, tiếp nhận thông tin và đặt cược số lô số đề.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia, số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản, vào ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ các đối tượng là Dương Chí Dũng trú tại thành phố Vũng Tàu, Nguyễn.
Văn Chí, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vào tối qua, Dũng và Trí đã rủ nhau đi cướp giật tài sản lấy tiền tiêu xài.
Khi phát hiện người phụ nữ đang dừng xe máy bên đường, trên tay cầm chiếc điện thoại.
Hai đối tượng đã áp sát giật tài sản rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, người dân đã hỗ trợ truy bắt, giao cho cơ quan công an xử lý.
Cơ quan công an cho biết vào năm 2018, Dương Chí Dũng từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Xử phạt 18 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, đối tượng nghiện ma túy và game online lại không có việc làm ổn định.
Lê Minh Dương trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương đã ra tay trộm cắp tài sản.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện.
Vào ngày hôm nay, Dương đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để phục.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 20 tháng 11, Lê Minh Dương đã đột nhập vào nhà của ông Phan Khắc Định.
Tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, lấy trộm một chiếc xe ô tô tải rồi điều khiển về thành phố Hồ Chí Minh.
Để bán với giá là 25 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường tiến hành điều tra truy bắt.
Qua trích xuất hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa.
Đã bắt giữ được Lê Minh Dương, thu hồi chiếc xe tải và trả lại cho bị hại.
Thưa quý vị và các bạn, dùng tiền giả để mua những mặt hàng giá trị thấp rồi nhận lại tiền thật.
Là thủ đoạn mà tội phạm mua bán tiêu thụ tiền giả đã sử dụng.
Và đối tượng mà các đối tượng này nhắm vào vẫn là những người buôn bán nhỏ.
Người già ở các vùng quê, vùng nông thôn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên 113 online tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng phạm tội. Hai đối tượng lạ mặt đến tạp hóa nhỏ của vợ chồng bà Phạm Thị Tố Loan, 72 tuổi và Ưng Văn Hiến, 75 tuổi, ở thôn 3, xã Đức Tân.
hai đối tượng lạ mặt đến tạp hóa nhỏ của vợ chồng bà phạm thị tố loan bảy mươi hai tuổi
và ưng văn hiến bảy mươi năm tuổi ở thôn ba xã đức tân huyện mộ đức quảng ngãi mua đồ
Sau khi nhận được tin báo của vợ chồng ông Hiến, công an xã Đức Tân và công an huyện Mộ Đức khẩn.
Trương điều tra xác minh và làm rõ ba đối tượng thực hiện hành vi trên là Lưu Gia Bảo sinh năm 2006.
Bùi Thương Tín sinh năm 2003 và Đỗ Tấn Lưu sinh năm 2002 đều cùng ở huyện Mộ Đức.
Trước đó, Lưu Gia Bảo đã mua 12 triệu đồng tiền giả trên mạng xã hội.
Bảo đã liên hệ với Tín, Lưu để cùng nhau tiêu thụ số tiền giả trên với hình thức dùng tiền giả.
Mệnh giá 500.000 đồng vào các tiệm tạp hóa trên địa bàn huyện mua thuốc lá, nước giải khát để được.
Thối lại tiền thừa bằng tiền thật. Bảo có của cho tôi lên nhà Bảo có tiền giả về rồi và lên Bảo đưa cho tôi 5 triệu tiền giả và biểu tôi đổi ra là một tờ là tôi được hưởng 100 ngàn. Thủ đoạn của các đối tượng thường thực hiện vào lúc rạng sáng.
Tối, những nơi vắng người qua lại.
Hay nơi không đủ ánh sáng để quan sát kiểm tra tờ tiền. Chúng thường nhắm vào những người buôn bán.
Nhỏ, người già, người bán hàng đang bận rộn mất cảnh giác các điểm bán tạp hóa, hàng rong nhỏ lẻ ven đường.
Thủ đoạn của nó là dùng cái tờ tiền giả để đổi ra nhiều đồng tiền thật. Cho nên là hiện nay công.
Công an xã cũng đang tổ chức đẩy mạnh tuyên truyền trên loa phát thanh cũng như là thực hiện đi tuần và có phát loa.
Di động để cho bà con nhân dân ở trong vùng được biết và đề cao cảnh giác. Cơ quan công an huyện Mộ Đức.
Đề nghị người dân khi phát hiện tiền giả hoặc đối tượng sử dụng tiền giả thì nhanh chóng thông báo.
Cho cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp xử lý. Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, theo Bộ Y tế.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.318.381 ca.
Trong đó có 1.007.590 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có hai tỉnh thành phố không có ca lây.
Nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Bắc Kạn và Lai Châu. Tổng số liều vaccine.
Phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 128 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 73,4 triệu liều và tiêm.
Mũi 2 là hơn 54,4 triệu liều. Tại Việt Nam đến nay chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron. Tuy nhiên,
Nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn. Do vậy, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long vừa ký công.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
COVID-19 trước biến chủng Omicron. Yêu cầu các địa phương chỉ đạo việc tăng cường giám sát.
Quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, đặc biệt là các trường hợp đến và đi về từ các.
Quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng Omicron như khu vực Nam Châu Phi và một số.
Quốc gia khu vực châu Âu. Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho.
Người nhập cảnh theo đúng quy định và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định phòng chống.
Dịch. Các tỉnh An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ là những nơi.
Sẽ được Bộ Y tế tăng cường nhân lực để hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hiện tại thì hầu hết các địa phương trên toàn tỉnh Đồng Nai đều đang phải đối mặt với tình trạng.
Thiếu hụt nhân viên y tế chăm sóc điều trị F0 tại nhà. Trước tình hình này, các địa phương cũng đưa.
Ra nhiều phương án khác nhau như tư vấn, khám bệnh online hay kêu gọi sự hỗ trợ nhân lực từ các.
Lực lượng khác để giảm tải cho nhân viên y tế, trạm y tế lưu động.
Hơn 2 tuần nay, từ khi trạm y tế lưu động thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, Đồng Nai đi vào.
Hoạt động, y sĩ đa khoa Mai Thị Măng bận rộn với công việc phát thuốc cho F0 tại nhà. Khi đã được.
Tiêm vaccine, hầu hết các ca F0 điều trị tại nhà đều không còn lo lắng quá như trước. Khỏe vẫn bình thường, không có triệu chứng gì hết, không có biểu hiện gì hết. Thì chắc có lẽ là do tiêm hai mũi vaccine cho nên nó là tác dụng của thuốc nó là làm cho cơ.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, dân cư đông và nhiều nhà trọ nên số lượng F điều trị tại nhà ngày càng.
Gia tăng chính là áp lực đối với những nhân viên trong đội y tế lưu động. Tùy theo cái tình hình thực tế tại địa phương, chẳng hạn như là F0 một ngày là khoảng bao nhiêu là báo về cơ quan thì số lượng nhiều hay ít là tùy vào cái lượng mà F0 tới khai báo nhiều thì mình sẽ tăng cường thời gian thêm. Có khi cả ngày từ sáng.
Khi nhận được tin báo về số lượng F, nhân viên trạm y tế lưu động sẽ nhận đủ số thuốc từ trung.
Tâm y tế huyện và phân chia số lượng cụ thể theo từng mức độ khác nhau. Huyện Long Thành mới sử.
Dụng gói A và B chủ yếu là thuốc bổ, kháng đông, kháng viêm. Còn gói C thì đang hết thuốc Molnupiravir nên.
Tạm thời chưa sử dụng. Hiện tại là nhất là công việc mà truy tìm cái nhà mà những người mà người ta bị mắc Covid đó, mình rất là khó, tại vì đa số ở đây dân, tại vì mình ở đây là công nhân là nhiều, cho nên rất khó.
Cũng từ khi nới lỏng giãn cách, cũng như nhiều địa phương khác, số ca F0 cộng đồng ở huyện Long Thành.
Tăng nhanh, điều này đồng nghĩa với số ca cách ly tại nhà cũng tăng. Có những gia đình có 5 người.
Thì cả 5 người đều nhiễm covid 19, nhưng do đa phần đều tiêm hai mũi vaccine nên.
Chủ yếu được cách ly tại nhà là chính. Khó khăn hiện nay là nguồn lực của trạm y tế lưu động mỏng.
Không thể đến hết các gia đình có F để phát thuốc, điều này cũng đang là áp lực của y tế cơ sở.
Nhân viên y tế mà đến từng nhà từng nhà nói chung là không có nguồn lực.
Không có nguồn lực để đảm bảo cho nhân viên y tế mà tới ví dụ như thị trấn này.
Hai trăm mấy chục người thì trong đó biên chế có 7 biên chế, 6 biên chế thì đảm bảo hết.
Đúng đâu có đảm bảo hết mà nhân viên y tế đến từng nhà.
Không chỉ Long Thành mà hầu hết các địa phương trên toàn tỉnh Đồng Nai đều đang đối mặt với.
Tình trạng không thể có đủ nguồn lực để đến tận nhà F khám điều trị. Trước tình hình này.
Các địa phương đã đưa ra nhiều phương án khác nhau nhằm kêu gọi sự hỗ trợ nhân lực từ các lực lượng.
Khác như quân y, y tế tư nhân để giảm tải cho nhân viên các trạm y tế lưu động.
Cũng để giảm tải cho các trạm y tế lưu động, việc hướng dẫn cho bệnh nhân và người thân về quy trình cách.
Ly tại nhà tự theo dõi được thực hiện kỹ lưỡng, chi tiết, đặc biệt là cần thông báo sớm cho.
Nhân viên y tế để kịp thời can thiệp khi có dấu hiệu bất thường.